Kể từ ngày hôm nay ngày 8 tháng 1, những người vi phạm các biện pháp phòng ngừa và kiểm soát COVID-19.
Hoặc các quy định về sức khỏe tại khu vực biên giới và kiểm dịch của Trung Quốc.
Sẽ không phải đối mặt với cáo buộc hình sự.
Văn bản do Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và ba cơ quan khác công bố ngày 7 tháng 1 nêu rõ.
Các vụ án liên quan đang trong quá trình thụ lý cần được xử lý kịp thời, nhanh chóng.
Theo đúng quy định của Bộ luật hình sự và luật tố tụng hình sự.
Các nghi phạm và bị cáo đang bị giam giữ vì những vi phạm như vậy.
Nên được trả tự do theo quy định của pháp luật.
Và các tài sản liên quan đến các vụ án bị niêm phong, thu giữ hoặc phong tỏa nên được giải tỏa.
Tuy nhiên, các hành vi phạm tội bao gồm xâm phạm an toàn cá nhân của nhân viên y tế.
Phá rối trật tự y tế, cản trở nghiêm trọng việc kiểm soát covid mười chín.
Tại các cơ sở chính như cơ sở chăm sóc người cao tuổi và tổ chức phúc lợi xã hội.
Làm giả và bán thuốc liên quan đến dịch bệnh và thuốc thử phát hiện sẽ bị nghiêm trị.